Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với Công an thành phố Thanh Hóa và Công an huyện Mường Lát phá chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet với số tiền mà các con bạc tham gia cá độ là gần 150 tỷ đồng.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này là Nguyễn Hoàng Hải, sinh năm 1991, ở số nhà 329 phố Lê Hoàn, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng, mỗi khi thực hiện các cuộc giao dịch để đánh bạc, Hải thường bắt xe đi đến huyện miền núi Mường Lát và đến các xã tiếp giáp biên giới để trú ngụ, sau đó sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để tổ chức đánh bạc trên máy điện thoại di động và thanh toán tiền thắng thua trong cá độ bằng tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ Internet Banking.
Từ đầu mùa giải Euro 2021 đến khi bị bắt, đối tượng Nguyễn Hoàng Hải đã tổ chức cho hàng chục đối tượng khác trên địa bàn thành phố Thanh Hóa thiết lập một.
Dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá độ với tổng số tiền giao dịch là gần 150 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng chính trong đường dây đánh bạc này và đang điều tra làm rõ hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.